Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu các cục quản lý đường bộ, các nhà đầu tư và doanh nghiệp dự án BOT.
Triển khai thực hiện kiểm tra số thu, lưu lượng xe qua trạm, sao lưu dữ liệu tại các trạm thu phí BOT.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các cục quản lý đường bộ tiếp tục thực hiện kiểm tra số thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Lưu lượng xe qua trạm thu phí và công tác sao lưu dữ liệu tại các trạm thu phí.
Các chủ đầu tư và doanh nghiệp dự án BOT cần tăng cường tự kiểm tra giám sát thường xuyên và đột xuất công tác thu phí.
Có biện pháp chống gian lận và thất thoát doanh thu thu phí, có hình thức xử lý nghiêm đối với các cá nhân tổ chức vi phạm.
Thực hiện quản lý thu phí theo quy định, thực hiện chế độ báo cáo, sao lưu dữ liệu, công khai thông tin về dự án.
Đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao ý thức trách nhiệm và yêu cầu nhân viên thu phí chấp hành nghiêm chế độ thu phí.